Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành công điện 1123 CDTTG ngày 25 tháng 11 năm 2022.
Về việc tăng cường phòng mở đấu tranh với tội phạm vi phạm pháp luật liên quan đến cá độ bóng đá.
Thời gian qua, các hoạt động tội phạm liên quan đến cờ bạc, nhất là cá độ bóng đá, gây nhiều hệ lụy nghiêm trọng.
Và là nguyên nhân phát sinh nhiều loại tội phạm khác.
Đặc biệt lợi dụng sự kiện giải vô địch bóng đá thế giới World Cup 2022 đang diễn ra.
Hoạt động cá độ bóng đá diễn ra hết sức phức tạp với phương thức thủ đoạn ngày càng tinh vi.
Để kịp thời ngăn chặn, đẩy lùi, chấm dứt tệ nạn cá độ bóng đá, đảm bảo giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu.
Bộ Công an chỉ đạo công an các đơn vị địa phương triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Nắm chắc tình hình, quản lý chặt chẽ các đối tượng, địa bàn trọng điểm, tổ chức đấu tranh triệt phá.
Ổ nhóm, đường dây, đối tượng hoạt động cờ bạc, cá độ bóng đá, nhất là trong thời gian diễn ra vòng chung World Cup hai nghìn.
Đẩy mạnh đấu tranh với các loại tội phạm phát sinh liên quan đến hoạt động cá độ bóng đá như tín đen, lừa đảo, cướp, cướp giật, trộm cắp tài sản.
Thông tin và truyền thông tăng cường công tác tuyên truyền để người dân nâng cao nhận thức.
Không tham gia các hoạt động cơ bạc, nhất là cá độ bóng đá qua mạng internet.
Phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an ngăn chặn các trang website cờ bạc, cá độ và thực hiện các mặt công tác nghiệp vụ.
Để chủ động phát hiện, đấu tranh triệt xóa các tụ điểm đường dây cá độ bóng đá.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương chỉ đạo lực lượng chức năng.
Nòng cốt là lực lượng công an tổ chức tấn công, trấn áp mạnh mẽ, xử lý nghiêm tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan đến cá độ bóng đá trên địa bàn.
Tuyên truyền vận động nhân dân nâng cao cảnh giác, tích cực tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, tố giác hoạt động cá độ bóng đá.
Sau một ngày xét xử vụ bạo hành bé gái 8 tuổi tử vong, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên phạt Nguyễn Võ Quỳnh Trang tử hình về tội giết người.
Ba năm tù về tội hành hạ người khác, tổng hợp hình phạt là tử hình.
Bị cáo Nguyễn Kim Trung Thái 3 năm tù tội hành hạ người khác, 5 năm tù đối với tội che giấu tội phạm và tổng hợp hình phạt chung là 8 năm tù.
Hội đồng xét xử nhận định đồng tình với Viện Kiểm sát truy tố Trang tội hành hạ người khác với tình tiết tăng nặng là phạm tội nhiều lần.
Bị cáo Trang có hành vi tàn độc, gây đau đớn cho bị hại thời gian dài khi bé không có khả năng chống cự.
Bị cáo phạm tội vì động cơ đê hèn, côn đồ với người dưới 16 tuổi. Vì.
Cần xử phạt bị cáo nghiêm khắc nhất.
Thái không phải là đồng phạm với Trang về tội giết người.
Theo tòa, Thái phạm hai tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm.
Bị cáo Thái là cha của bị hại, phạm tội đối với con cái, người lệ thuộc mình là vô trách nhiệm, cần phải xử phạt thật nghiêm.
Với hành vi đánh chết mẹ ruột, đối tượng Nguyễn Thanh Tùng, 49 tuổi, trú tại phường An Hòa, thành phố Biên Hòa.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam vào sáng ngày hôm nay.
Cơ quan công an xác định vào tối ngày 18 tháng 11, Nguyễn Thanh Tùng đã sử dụng một cây gậy bằng kim loại.
Đánh liên tiếp vào đầu bà Nguyễn Thị Liêm, 69 tuổi, mẹ ruột Tùng, khiến bà Liêm gục xuống nền nhà.
Sau đó Tùng tiếp tục đi ngủ.
Khoảng 5 giờ ngày 19 tháng 11, Tùng ngủ dậy thì phát hiện bà Liêm đã tử vong nên đã kéo xác bà Liêm ra phía sau vườn cất giấu.
Đến 9 giờ cùng ngày, Tùng mới báo cho gia đình biết sự việc là mình đã đánh chết mẹ ruột.
Nguyên nhân ban đầu dẫn tới vụ án mạng nói trên là do Tùng ăn nhậu say về bị mẹ mắng nên đã ra tay sát hại mẹ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Phước vừa ra quyết định khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam đối với hai người.
Nguyên là Chánh Văn phòng Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân huyện Bù Đăng bao gồm Phạm Đình Nhất và Nguyễn Thanh Lâm.
Cùng chú tại thị trấn Đức Phong, huyện Bù Đăng. Cả hai bị khởi tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Căn cứ kết quả điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra có đủ căn cứ xác định từ tháng 4 năm 2017 đến tháng 3 năm 2018.
Khi đang giữ chức vụ Chánh văn phòng Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân huyện Bù Đăng, Phạm Đình Nhất đã thiếu trách nhiệm trong việc kiểm tra.
Ký duyệt hồ sơ chứng từ, đề nghị thanh quyết toán đối với các khoản phụ cấp và tiền hỗ trợ cho đại biểu.
Hội đồng Nhân dân huyện Bù Đăng. Từ đó, Trương Thị Hiệp là kế toán của đơn vị đã bị khởi tố bị can, bắt tạm giam trước đó.
Đã lợi dụng lập khống hồ sơ chứng từ quyết toán để chiếm đoạt kinh phí, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Từ tháng 4 năm 2019 đến tháng 10 năm 2019, khi đang giữ chức vụ Chánh Văn phòng Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân huyện Bù Đăng.
Nguyễn Thanh Lâm đã thiếu trách nhiệm trong việc kiểm tra, ký duyệt hồ sơ chứng từ, đề nghị thanh quyết toán đối với các khoản phụ cấp và tiền hỗ trợ cho đại biểu.
Hội đồng Nhân dân huyện Bù Đăng, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước số tiền hơn 480 triệu đồng.
Sáng nay, Phòng An ninh Đối nội Công an tỉnh Ninh Thuận đã tiến hành làm việc với một đối tượng sinh năm 1996 ở xã Phước Nam, huyện Thuận Nam.
Về hành vi bình luận thông tin xấu độc, xuyên tạc tình hình kinh tế chính trị trên mạng xã hội Facebook.
Từ tháng 6 năm 2022 đến nay, lợi dụng tình trạng khan hiếm xăng dầu tại một số tỉnh thành phố.
Đối tượng trên đã sử dụng tài khoản cá nhân trên mạng xã hội Facebook tham gia theo dõi, bình luận nội dung tiêu cực.
Xuyên tạc sai sự thật về tình hình chính trị, kinh tế xã hội của đất nước, của các cá nhân trên các trang phản động như Việt Tân, VOA, Đài Châu Á Tự Do.
Qua làm việc, người này cho biết do nhận thức còn hạn chế nên đã có hành vi vi phạm luật an ninh mạng.
Tại buổi làm việc, Phòng An ninh Đối nội đã tuyên truyền giải thích về âm mưu, thủ đoạn, hoạt động chống phá của các tổ chức cá nhân phản động trong và ngoài nước.
Lợi dụng các trang mạng xã hội để lôi kéo kích động quần chúng nhân dân tham gia vào các hoạt động chống đối Đảng, nhà nước.
Qua đó người này đã nhận thức được hành vi sai phạm của bản thân, cam kết không tái phạm và tự giác tháo gỡ các bình luận.
Tin xấu độc trên Facebook cá nhân.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an Bắc Kạn vừa chủ trì phối hợp với Công an huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn và Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Quảng Nam.
Đã phá thành công chuyên án, bắt giữ thành công hai đối tượng là Hứa Văn Ngọc Thảo và Nguyễn Văn Trường, cùng trú tại huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và hiện nay thì hai đối tượng đã được di lý về công an huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn để phục vụ cho công tác điều tra.
công an bắc cạn vừa chủ trì đối hợp với công an huyện trợ mới tỉnh bắc cạn và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh quảng nam
Mã OTP gửi về số điện thoại của ông Hưởng nhằm mục đích liên kết ví Zalopay của đối tượng với tài khoản ngân hàng của ông Hưởng.
Ngay sau đó tài khoản của ông Hưởng đã bị trừ 20 triệu đồng.

mã otp gửi về số điện thoại của ông hường nhằm mục đích liên kết visa lô pay của đối tượng với tài khoản ngân hàng của ông hường
Rồi như vậy thì nếu như mà khách hàng vào bảo đóng phí thì khách hàng không đóng thì thôi.
Rồi cái tụi em chuyển qua rút tiền.
Chủ yếu là nếu như rút tiền đó là mình chủ yếu là hơi cái mặt thẻ đó thôi.
Và nếu như khách hàng đạt được cái mã OTP đó là khách hàng sẽ mất tiền.
Chúng tôi là dành rất nhiều cái thời gian để xác định được con người là cụ thể.
Cái thứ hai nữa là về cái địa bàn mà các đối tượng thực hiện hành vi là phạm tội.
Cái thứ ba nữa là về cái phương tiện.
Các đối tượng chủ yếu thực hiện hành vi phạm tội trong chuyên án này qua.
Lúc đầu chúng tôi xác định các đối tượng chủ yếu là thực hiện trên điện thoại di động.
Thì các đối tượng tải những cái phần mềm về để thực hiện những cái hành vi vi phạm pháp luật trên không gian mạng.
Sau gần 30 ngày điều tra khám phá với sự hiệp đồng của các đơn vị chức năng.
Hứa Văn Ngọc Thảo.
Và Nguyễn Văn Trường đã bị bắt giữ.
Hai đối tượng khẳng định nếu như bị hại không cung cấp mã OTP.
Thì các đối tượng cũng không thể chiếm đoạt được tiền trong tài khoản.
Tại Bắc Kạn cũng đã từng có nạn nhân sập bẫy lừa đảo tương tự.
Nhưng do loại tội phạm này là tội phạm ẩn danh, quá trình điều tra gặp nhiều khó khăn.
Vì vậy, yếu tố hàng đầu đối với loại tội phạm này là người dân cần hết sức cảnh giác.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ tham mô tài sản xảy ra tại phòng giao dịch thành phố Cam Ranh.
Thuộc Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Thương Tín Sacombank chi nhánh tỉnh Khánh Hòa.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa cho biết đối tượng chủ mưu trong vụ án này là Nguyễn Thị Thanh Hà.
Sinh năm 1975, nguyên là Phó trưởng phòng phụ trách nội nghiệp, phòng giao dịch Sacombank thành phố Cam Ranh.
Do cần tiền nên từ tháng 8 năm 2022, Nguyễn Thị Thanh Hà mưu tính chiếm đoạt tài sản của ngân hàng và khách hàng.
Để thực hiện mưu tính này, Hà tự ý sử dụng những thông tin của khách hàng.
Bao gồm số tài khoản, thẻ tiết kiệm rồi chỉ đạo thủ quỹ Thị Hồng Nhạn sinh năm 1981.
Và hai giao dịch viên là Nguyễn Trà My sinh năm 1999, Ngô Nữ Hồng Hải sinh năm 1975.
Lập khống hồ sơ tín dụng khách hàng vay tiền của Sacombank với tài sản thế chấp đảm bảo là thẻ tiết kiệm tiền gửi của chính khách hàng.
Để rút tiền vay từ ngân hàng.
Ngoài ra, Hà còn chỉ đạo ba nữ nhân viên nêu trên lập chứng từ khống tất toán và chứng từ khống rút tiền tiết kiệm.
Của một số khách hàng để chiếm đoạt tiền.
Tổng số tiền 4 bị can đã chiếm đoạt từ tiền vay của Sacombank Khánh Hòa và của khách hàng là hơn 100 tỷ đồng.
Hiện hai bị can Hà và Nhạn đã bị bắt tạm giam, còn My và Hải được áp dụng biện pháp ngăn chặn bằng lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Liên quan đến đường dây đánh bạc nghìn tỷ qua mạng do đối tượng Phan Xào Nam và Nguyễn Văn Dương cầm đầu.
Ngày 25 tháng 11, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Thuận đã khởi tố bắt tạm giam.
Tháng đối với hai đối tượng là Lê Quang Hùng sinh năm 1992 và Đỗ Đình Thi sinh năm 1994.
Về hành vi tổ chức đánh bạc qua mạng với hình thức là game bài đổi thưởng rigvip Tipclub.
Đỗ Đình Thi và Lê Quang Hùng được xác định là những đối tượng đã đăng ký làm đại lý cấp 2 trên hệ thống Rigvip Tipclub.
Từ tháng 5 năm 2016 đến tháng 8 năm 2017, Thi và Hùng đã đăng ký mở nhiều tài khoản ngân hàng.
Thông qua dịch vụ ngân hàng điện tử để thuận lợi trong quá trình giao dịch.
Mua bán cho các con bạc trên hệ thống game bài rigvip tipclub.
Trong số giao dịch của hai đối tượng trên lên đến 40 tỷ rick, tương đương quy đổi khoảng 33,2 tỷ đồng.
Số tiền thu lợi bất chính của các đối tượng lên đến hàng trăm triệu đồng.
Sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản, Lý Văn Thảo sinh năm 2003 và Lý Hiểu Phong sinh năm 2001.
Đã bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Lạng Sơn ra quyết định khởi tố.
Thảo sử dụng nhiều tài khoản giả danh khác nhau để bình luận, đăng tải bài viết trên các hội nhóm.
Với nội dung như khôi phục tài khoản Facebook, Zalo bị hack, nhận đọc trộm tin nhắn, các dịch vụ tăng tương tác.
Khi có người nhắn tin liên hệ, Thảo yêu cầu đặt cọc tiền lệ phí và thực hiện các thao tác theo hướng dẫn của đối tượng.
Nhằm mục đích chiếm đoạt tài sản qua việc hách tài khoản Facebook, chiếm đoạt tài khoản ngân hàng.
Với thủ đoạn nêu trên, từ đầu năm 2012 đến nay, Thảo đã chiếm đoạt tài sản của nhiều người ở nhiều địa phương trên cả nước.
Với tổng số tiền chiếm đoạt hơn 400 triệu đồng.
Mở rộng điều tra, đối tượng Lý Hiểu Phong sinh năm 2001 bị phát hiện cũng có hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản của nhiều bị hại với thủ đoạn tương tự, chiếm đoạt tổng số tiền hơn 50 triệu đồng.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk.
Lắk vừa điều tra làm rõ, bắt giữ hai đối tượng kết thân trong trại giam và sau khi ra tù thì lại rủ nhau đi trộm cắp tài sản.
Đó là Nguyễn Tới, chú thành phố Buôn Ma Thuột và Vũ Đình Huy, chú huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Cả hai đều có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản và mua bán trái phép chất ma túy.
Trong thời gian chấp hành án, cả hai quen biết và chơi thân với nhau.
Từ đầu tháng 6 năm 2022 thì cả hai cùng mãn hạn tù về lại địa phương.
Thời gian này để có tiền tiêu xài và mua ma túy sử dụng, hai đối tượng điều khiển xe máy đi dò la trên các tuyến phố Buôn Ma Thuột.
Khi thấy nhà dân nào sơ hở thì cậy khóa phá cửa, đột nhập trộm cắp.
Từ cuối tháng 10 đến nay, hai đối tượng đã gây ra 4 vụ trộm cắp lấy hai xe máy, nhiều điện thoại di động và tiền mặt với tổng giá trị tài sản hơn 50 triệu đồng.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột đang tiếp tục truy thu tài sản để trả lại cho bị hại.
Thưa quý vị, gần như trở thành luật.
Càng đến gần Tết thì tội phạm trộm cắp tài sản càng có chiều hướng gia tăng.
Đặc biệt là nhiều đối tượng đã lựa chọn các địa điểm nhạy cảm như là đền chùa, cơ sở thờ tự để hoạt động.
Phóng sự sau đây được thực hiện tại Nghệ An.
Trong 2 tháng gần đây, trên địa bàn Nghệ An xảy ra hàng chục vụ trộm tài sản tại các cơ sở thờ tự như đền, chùa hay nhà thờ họ.
Các vụ trộm hầu hết xảy ra đêm khuya.
Các đối tượng dùng công cụ để cậy cửa đột nhập phá kết sắt.
Những nơi có camera an ninh thì chúng dùng khẩu trang bịt mặt và che ống kính camera để hoạt động. Đêm nào rồi là coi như cũng là kiểm tra khoảng độ tầm 10 giờ là vào nhà ngủ, nhưng mà đây là cái nhà nó đột nhập cái mấy là cũng vào đúng cái hôm trời mưa, có trận mưa dữ dội. Các đối tượng.
Là chọn các cái nhà thờ, đền chùa vắng vẻ, ít người trông coi hoặc là các người già yếu trông coi để đột nhập vào và chuẩn bị các cái công cụ như là kìm cộng lực, búa đinh, rồi là xà bày để cắt khóa cửa vào để đột nhập cậy phá két sắt lấy tiền tài sản. Để ổn định tình hình, lãnh đạo công an Nghệ An đã chỉ đạo công an huyện Nghi Lộc tập trung đấu tranh làm rõ.
Sau một thời gian điều tra, ban chuyên án đã bắt 6 đối tượng trong đường dây chuyên trộm cắp tài sản tại nơi thờ tự.
Điều đáng nói, nhóm đối tượng này mới từ 16 đến 22 tuổi, đều trú tại huyện Nghi Lộc.
Và có hai đối tượng nghiện ma túy.
Trong thời gian hơn một tháng qua, chúng đã gây ra 25 vụ trộm két sắt trên địa bàn Nghệ An và Hà Tĩnh, gây thiệt hại hơn 300 triệu đồng. Trước đó bọn em đi tập hợp lại xong đi dạo để mà nhìn thấy các chùa đến thì xong rồi mình xong rồi bàn bạc để mà trộm cắp tài sản. Người dân.

trong thời gian vụ trộm kết sắt trên địa bàn nghệ an và hà tĩnh gây thiệt hại hơn ba trăm linh triệu đồng